Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đoàn doanh nghiệp thuộc Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Gọi tắt là USABC, do ông Alex Feldman, Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành USABC dẫn đầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ việc USABC thường xuyên tổ chức các đoàn doanh nghiệp vào Việt Nam.
Tìm hiểu cơ hội hợp tác làm ăn, chứng tỏ Việt Nam có vai trò hết sức quan trọng đối với Hoa Kỳ.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng việc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.
Vừa đưa Việt Nam khỏi danh sách các khu vực có nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Khẳng định Việt Nam nỗ lực kiên quyết thực hiện các biện pháp hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh.
Nhờ đó đến nay đạt kết quả hết sức tích cực.
Việt Nam là quốc gia an toàn.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã xử lý và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Hoa Kỳ.
Để có giải pháp phù hợp với lợi ích của cả hai bên.
Việt Nam rất quyết tâm thúc đẩy cán cân thương mại giữa hai nước.
Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn thành công tại Việt Nam.
Chuyển thư của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump gửi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giải thích.
Về việc hoãn tổ chức hội nghị thượng đỉnh ASEAN Hoa Kỳ vì lo ngại dịch COVID-19.
Ông Alex Feldman khẳng định Hoa Kỳ đánh giá cao nỗ lực Việt Nam.
Trong giải quyết các vấn đề liên quan đến quan hệ song phương, nhất là quan hệ thương mại.
Đại diện một số tập đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ bày tỏ đánh giá cao môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện hơn nữa.
Để các doanh nghiệp Hoa Kỳ mở rộng việc làm ăn tại Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Ngay sau buổi tiếp, trước sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh và Chủ tịch US ABC Ferman đã trao đổi biên bản ghi nhớ.
Tăng cường hợp tác công nghiệp và thương mại giữa Bộ Công Thương Việt Nam và USABC.